Với ba loại giá vé áp dụng theo tháng, ngày và lượt.
Giá vé tháng là 200.000 đồng một người, vé ngày là 30.000 đồng, không giới hạn số lượt trên tuyến theo ngày.
Mức giá vé lượt được tính theo quãng đường di chuyển của hành khách.
Trong đó, tối đa 15.000 đồng một lượt nếu đi toàn tuyến và thấp nhất là 8.000 đồng với quãng đường ngắn nhất.
Các trường hợp vé lượt có thể thanh toán bằng tiền mặt hoặc thẻ.
Tuy nhiên, việc thanh toán bằng thẻ được khuyến khích với mức giá rẻ hơn thanh toán bằng tiền mặt khoảng 500 đồng mỗi lượt.
Vé có kích cỡ bằng chiếc thẻ ATM và in logo của Hà Nội Metro, đơn vị quản lý tuyến đường sắt ở mặt sau.
Hành khách có thể mua vé và nạp tiền theo nhu cầu để thuận tiện di chuyển.